Trên cả nước đang tiếp tục diễn ra nhiều hoạt động quyên góp ủng hộ hướng về miền Trung thân yêu vừa trải qua cơn lũ dữ.
Với tinh thần đoàn kết lá lành đùm lá rách, chia sẻ cùng cộng đồng khi gặp thiên tai hoạn nạn.
Vừa qua, cộng đồng các doanh nghiệp tại thủ đô Hà Nội đã cùng hướng về miền Trung với những hành động thiết thực và ý nghĩa.
6 giờ sáng tại xã Hòa Hải, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau một chặng đường dài không ngủ, các doanh nhân là đại diện cho các doanh nghiệp của thủ đô Hà Nội lại tất bật không ngừng.
Từ xoong nồi, mì tôm, gạo nước, gia vị, dầu ăn đến tiền mặt, tất cả đều là những thực phẩm thiết yếu có được nhờ sự đồng lòng cùng nhau huy động.
Chung tay ủng hộ đồng bào nơi đây của các doanh nghiệp, doanh nhân thủ đô.
Với mong muốn hỗ trợ được phần nào những mất mát mà người dân nơi đây phải hứng chịu sau cơn bão lũ vừa qua.
tại vì các doanh nghiệp doanh nghiệp hướng về miền trung
Và đoàn của chúng tôi đã được đến huyện Hương Khê của tỉnh Hà Tĩnh để tặng những phần quà.
Những cái tình cảm của cộng đồng nhân dân của thủ đô cũng như các doanh nhân, doanh nghiệp, các nhà hảo tâm.
Xã Hòa Hải, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh hiện có hơn 1.850 hộ dân và hơn 8.000 nhân khẩu.
Trong trận lũ vừa qua, hơn 500 nhà dân bị ngập nặng, hoa màu tài sản bị lũ cuốn trôi gây nên thiệt hại lớn cho người dân.
Và cùng với Hà Tĩnh, tại các địa phương như Quảng Bình, Nghệ An, các con số thống kê thiệt hại vẫn không ngừng tăng lên.
Chính vì vậy mà trong thời điểm này, việc nhận được những tình cảm, sự sẻ chia của các tổ chức đơn vị cá nhân.
Sẽ góp phần làm vơi đi phần nào những mất mát của người dân tại các địa phương này.